Vào chiều ngày 4 tháng 5, khi bố mẹ đi làm, Vành đã đưa em trai đến rừng vầu, sát hại và trôn xuống đất.
Đến khoảng 17 h 30 phút thì về thông báo em trai bị lạc.
Vành cũng giả vờ đi tìm rồi ra đào xác em trai lên mang đến vị trí khác cách nhà hơn 1 km nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Khi mọi người gọi công an, Vành đã mượn xe máy và bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó bị lực lượng trinh sát công an huyện phát hiện bắt giữ tại huyện Simacai.
Vào ngày 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hà Bạch Muội.
Ngụ tại xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ ban đầu, trong thời gian từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 7 năm 2020, Hà Bạch Muội đã lợi dụng hụi viên tham gia khui hụi không đầy đủ.
Không quen biết nhau nên Muội đã tự ý hốt hụi khống.
Ngoài ra Hà Bạch Muội còn nói dối.
Có người muốn hốt hụi nhưng không hốt được và cần bán lại, nếu như ai muốn mua, Muội sẽ bán lại.
Với những thủ đoạn như trên, Hà Bạch Muội đã chiếm đoạt số tiền khoảng 3,6 tỷ đồng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thực hiện lệnh và tiến hành khám xét nhà của Muội, thu giữ một số tài liệu vật chứng để tiến hành điều tra mở rộng vụ án này.
Phần cuối bản tin là thông tin về truy nã tội phạm và cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thịnh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Hậu, xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái. Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.